Quý vị thân mến, Tòa án Nhân dân thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án chống người thi hành công vụ đối với bị cáo Nguyễn Tấn Thạch, sinh năm 1992, trú tại xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa.
Vào tối ngày 20 tháng 7, bị cáo Nguyễn Tấn Thạch chở theo một người đến chốt phong tỏa phòng chống dịch COVID-19 trên đường liên thôn thuộc thôn Thượng Phú, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa, nhưng không đeo khẩu trang và tự ý điều khiển xe đi ra khỏi khu vực phong tỏa.
Thế vậy một thành viên trong tổ kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đã chặn xe lại, yêu cầu Thạch đeo khẩu trang và không được đi ra khỏi khu vực phong tỏa. Thế nhưng Thạch không chấp hành, bất ngờ điều khiển xe vượt chốt.
Ngay sau đó, Thạch điều khiển xe quay lại chốt tiếp tục lớn tiếng chửi bới và cầm một con dao tự chế đe dọa các thành viên trong tổ công tác đang trực chốt.
Căn cứ vào hồ sơ vụ án, kết quả của việc xét hỏi, tranh luận tại phiên tòa trên cơ sở đề nghị của Viện Kiểm sát, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tấn Thạch 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.